các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nồm ẩm. Nhật Bản tạm dừng kế hoạch xả thải sau trận động đất mạnh. Mới đây, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa có báo cáo nhận định tình hình thời tiết hạn ngắn và hạn dài trên phạm vi cả nước.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo dự báo này, từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 3, Bắc Bộ và Thanh Hóa có chung hình thái thời tiết đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Một số nơi chưa tạm tạnh, nhưng về chiều và đêm lại tái diễn mưa phùn, trời lạnh.
Phía Tây Bắc Bộ, trưa chiều trời nắng. Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, đêm có mưa vài nơi, ngày nắng.
Từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 3, khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng.
Các khu vực khác đêm không mưa, ngày nắng, riêng miền Đông Nam Bộ nắng nóng.
Từ đêm ngày 16 tháng 3 đến ngày 18 tháng 3, khu vực Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác về đêm và sáng, trưa chiều trời nắng.
Từ đêm ngày 18 đến ngày 19 tháng 3, khu vực này có mưa, mưa rào rải rác do đón đợt không khí lạnh nhẹ, sau đó chuyển lạnh sang rét từ ngày 19 tháng 3.
Cùng khoảng thời gian từ đêm ngày 16 đến ngày 18 tháng 3, khu vực Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng, có nơi nắng nóng.
Một số người dân ở tỉnh Sơn La thông tin, đã một tháng nay, khu vực này chưa có một trận mưa ướt đất. Dự báo từ đêm ngày 18 đến ngày 19 tháng 3, khu vực Tây Bắc Bộ có mưa, mưa rào, đêm và sáng trời lạnh.
Tại khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ, từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 3, có mưa, mưa rào rải rác, còn lại nắng. Các khu vực khác, Nam Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, đêm mưa rải rác, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng diện rộng.
Tuy nhiên, từ ngày 21 tháng 3, nắng nóng ở Nam Bộ có khả năng giảm dần, cơ quan khí tượng nhận định.
Như vậy, đợt nắng nóng ở Nam Bộ có thể tạm lắng từ ngày 21 tháng 3 nhưng sẽ tái xuất sau đó. Bởi theo dự báo, từ tháng 5 mới chuyển sang mùa mưa ở Nam Bộ.
Còn ở miền Bắc, tình trạng mưa phùn nồm ẩm còn kéo dài nhiều ngày nữa do đợt không khí lạnh sắp tới, ngày 19 tháng 3, chỉ có cường độ yếu.
Khi tràn về sẽ gây mưa, sau nhanh chóng biến tính, tiếp tục gây mưa phùn, sương mù, nồm ẩm vào cuối tháng 3.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, 16 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.
Thành phố Vinh trời trong xanh, có nắng, nhiệt độ từ 22 đến 29 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, đôi lúc có mưa rào, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự như thành phố Huế, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 36 độ.
Quý vị thân mến, theo ghi nhận tại nhiều bệnh viện nhi, phần lớn trẻ nằm điều trị nội trú mắc bệnh lý đường hô hấp như viêm phổi, cúm, sốt virus.
Đây là căn bệnh dễ bùng phát khi mà thời tiết liên tục nồm ẩm trong thời gian qua và những ngày tới.
Thời gian gần đây, khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận nhiều cháu bé nhập viện mắc bệnh lý do thời tiết nồm ẩm gây ra.
Bác sĩ Vũ Thị Mai, khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn cho hay, có trẻ khi cha mẹ đưa đến khám trong tình trạng thở nhanh, thở gắng sức và phải hỗ trợ cho thở oxy dù chỉ ít ngày trước đó trẻ mới hung hăng ho.
Theo chuyên gia này, tình trạng của trẻ nặng lên vì gia đình chủ quan không cho con đi khám để lấy đơn thuốc điều trị đúng bệnh, đúng liều lượng.
Việc tự kê kháng sinh cho con hoặc sử dụng đơn cũ không đủ liều thích ứng cân nặng sẽ làm cho con bị kháng thuốc, bệnh dai dẳng.
Giai đoạn mùa đông xuân với nền nhiệt trong ngày thay đổi thất thường và độ ẩm cao sẽ làm tăng nguy cơ bùng phát nhiều dịch bệnh.
Thời tiết nồm ẩm là điều kiện thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn và nấm mốc có thể sinh sôi, gây nên nhiều loại bệnh ảnh hưởng đến sức khỏe, đặc biệt với trẻ nhỏ.
Trong đó, cần chú ý đến các bệnh truyền nhiễm có nguy cơ lây nhiễm trong thời tiết này như thủy đậu, sốt virus, bệnh sởi.
Ngoài ra, các bệnh hô hấp trẻ thường gặp phải do thời tiết nồm ẩm là viêm phổi, hen phế quản, hen suyễn, viêm mũi dị ứng, viêm khí quản, phế quản cấp.
Theo bác sĩ Mai, khi thời tiết nồm ẩm, những người có sức đề kháng yếu như người già và trẻ em thường dễ mắc bệnh.
Do vậy, để phòng bệnh, các gia đình nên giữ vệ sinh môi trường sống, làm khô không gian sống, vệ sinh thân thể và đồ dùng cá nhân, đảm bảo chế độ ăn uống đầy đủ dinh dưỡng để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể.
Với trẻ nhỏ, cần lưu ý tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ và đúng lịch, giữ ấm cho trẻ, nhất là các vị trí quan trọng như bàn chân, bàn tay, ngực, cổ, đầu.
Khi thấy có các biểu hiện bất thường, cần liên hệ ngay với các bác sĩ để được tư vấn.
Thưa quý vị, vào thời điểm 0 giờ 14 phút rạng sáng ngày 15 tháng 3 theo giờ Nhật Bản, tức 22 giờ 14 phút ngày 14 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Đã xảy ra trận động đất mạnh có độ lớn 5,8 độ Richter với tâm chấn nằm ở ngoài khơi gần bờ biển tỉnh Fukushima, phía đông, với độ sâu tâm chấn 50 km.
Mặc dù không có cảnh báo sóng thần được đưa ra, nhưng công ty điện lực Tokyo vẫn quyết định tạm dừng việc xả thải theo kế hoạch.
Trận động đất mạnh đã gây ra các đợt rung lắc mạnh có độ lớn 5 độ Richter ở thị trấn Kawamata.
Và Naraha, tỉnh Fukushima và nhiều khu vực thuộc tỉnh Fukushima, Miyagi, Ibaraki.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, trận động đất này xảy ra sau khi xuất hiện hiện tượng chuyển động địa chất cấp 1.
Cấp thấp nhất trong thang đánh giá của Nhật Bản gồm 4 cấp độ, tại thị trấn Namie, tỉnh Fukushima.
Trận động đất có độ lớn năm gần nhất được ghi nhận tại tỉnh Fukushima là vào ngày 21 tháng 10 năm 2022.
Theo Chủ tịch Ủy ban nghiên cứu động đất của chính phủ Nhật Bản, không loại trừ khả năng.
Đây là một trận động đất thứ cấp, ảnh hưởng từ trận động đất mạnh xảy ra tại đúng khu vực này cách đây 13 năm.
Ông cảnh báo có thể xuất hiện những trận động đất có cường độ lớn xung quanh tâm chấn lần này trong khoảng một tuần tới.
Theo cơ quan quản lý hạt nhân Nhật Bản, hiện chưa ghi nhận bất thường nào ở nhà máy điện hạt nhân Fukushima số 1 và số 2.
Cũng như nhà máy điện hạt nhân Onagawa ở tỉnh Miyagi và nhà máy điện hạt nhân Tokai số 2 ở tỉnh Ibaraki.
Tuy vậy, công ty điện lực Tokyo TEPCO vẫn quyết định dừng việc xả nước nhiễm phóng xạ đã qua.
Xử lý trong đợt xả từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 17 tháng 3 để đánh giá tình hình.
Văn phòng liên lạc thông tin tại Trung tâm Quản lý Khủng hoảng thuộc Văn phòng Nội các đã được thiết lập.
Để ghi nhận những thiệt hại từ trận động đất này.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai 16 tháng 3.
Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ thấp nhất.
Từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 17 độ, nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Phía Nam ngày có mưa, mưa rào rải rác, đêm có mưa rào vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 19 đến 21 độ, phía Nam từ 22 đến 24 độ, nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, phía Nam có nơi trên 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất.

Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi ba ba mươi sáu độ nhiệt độ cao nhất từ ba mươi năm ba mươi sáu độ
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 1.
Đến 2 m. Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, 16 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.